Đây là hình ảnh những em học sinh bị thương vong trong vụ nổ bình ga mini tại tỉnh Hậu Giang hồi cuối năm 2000.
Sự việc xảy ra khi các em đang tổ chức tiệc liên hoan tại nhà cô giáo thì bình ga bất ngờ phát nổ, gây bỏng nặng và phải nhập viện cấp cứu.
Đó chỉ là một trong những vụ tai nạn do nổ bình ga mini xảy ra trong thời gian qua.
Nguyên nhân chủ yếu là do các bình ga được sử dụng đã cũ kỹ, hoen dỉ và được sang chiết nhiều lần.
Bình ga mini mà mình xài một lần thì an toàn nhất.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
Nên là cũng đáng ngại là nhiều khi mình cũng sợ nó gây ra cháy nổ.
Tại vì mình xài nếu mà mình đổi cái nào mà rẻ tiền á là nó xấu lắm.
Không có hết cái bình.
Lửa nó đỏ đỏ đỏ.
Không khó để có thể nhìn thấy những hình ảnh như thế này.
Bếp ga mini được dùng rất phổ biến tại các hàng ăn.

Trong những trường hợp ăn uống vui vẻ, chẳng mấy ai quan tâm đến những bình ga nhỏ mà mình đang sử dụng có mức độ nguy hiểm như thế nào.
Vừa nhỏ gọn, dễ đổi, giá lại rẻ.
Chỉ từ 7 đến 8 nghìn đồng cho một lần đi đổi ga.
Nên khó trách đó là sự lựa chọn của nhiều người, nhất là công nhân, sinh viên trong các khu nhà trọ.
Khi sử dụng bếp ga nhỏ, khi mình hết ấy thì bọn em có thể đi đổi dễ dàng.
Còn sử dụng bếp ga to, ví dụ hết thì mỗi lúc đổi đắt.
Theo quy định, những bình ga mini chỉ được phép sử dụng một lần.
Tuy nhiên, nhiều hộ dân vì chạy theo lợi nhuận đã tiến hành tô sơn, làm mới những bình ga đã cũ kỹ, rỉ sét để tái sử dụng.
Việc sang chiết gà trái phép cũng đang diễn ra ở nhiều nơi bất chấp quy định của pháp luật.
Còn người dùng thì dù biết nguy hiểm nhưng vì sự chủ quan, coi thường mạng sống của chính mình nên cứ vô tư sử dụng.
Nhà nước thì cũng đã lên khuyến cáo nhân dân đừng có xài.
Nhưng mà thấy dân vẫn xài thôi.
Hành vi sang chiết bình ga mini trái phép có thể bị phạt tiền từ 20 đến 30 triệu đồng.
Tuy nhiên, chế tài xử phạt này hiện đang gây không ít khó khăn cho các cơ quan chức năng.
Vì thường những người thực hiện đều là dân nghèo, thiếu hiểu biết, có phạt thì họ cũng không có khả năng đóng phạt.
Người tiêu dùng nên có sự hiểu biết nhất định về việc sử dụng các loại bếp ga mini, bình ga mini để tự bảo vệ bản thân, tránh được rủi ro xảy ra nguy hiểm.
Trong quá trình mồi lửa.
Vì là cái chất lượng bình ga không đảm bảo nên là chưa chắc đã mồi lửa được ngay, và nếu như vậy thì khí ga cứ tiếp tục bị rò rỉ ra ngoài.
Và đến khi mà nó khuếch tán trong không gian một cái diện tích, một cái thể tích khí tương đối lớn rồi thì đấy chính là cái nguy cơ cháy nổ.
Chỉ cần một nguồn lửa rất nhỏ thôi, một nguồn nhiệt rất nhỏ thôi cũng có thể dẫn đến cháy.
Khi mà xảy ra những cái sự cố như vậy thì rất đơn giản thôi, chúng ta hãy ngắt ngay cái nguồn cung cấp khí ga, đó là tắt bếp.
Những cái bếp ga mini thì chắc là người dân khi mọi người sử dụng thì mọi người chỉ cần biết là khi chúng ta gạt ngay cái cần ở bếp ga lên là chúng ta có thể ngăn cái nguồn khí ga bị rò rỉ ra bên ngoài.
Tiếp theo nữa, nếu như khí ga rò rỉ mà đã hình thành nên một đám cháy ấy, thì chúng ta hãy sử dụng những cái phương tiện chữa cháy ban đầu rất là đơn giản thôi.
Nếu như người dân mà họ trang bị những cái bình chữa cháy ban đầu ấy thì chúng ta có thể sử dụng ngay những cái bình chữa cháy ban đầu như vậy.
Hoặc rất đơn giản như trong chính gia đình nhà chúng ta cũng có thể có những cái phương tiện chữa cháy ban đầu.
Ví dụ như là cát này, chăn này, ví dụ như là khăn, một tấm khăn thôi chẳng hạn, chúng ta cũng có thể bao trùm lên đám cháy và dập tắt được đám cháy.
Cơ quan chức năng cần quản lý chặt chẽ, kiểm tra thường xuyên các cơ sở mua bán bình ga mini, ngăn chặn kịp thời hành vi sang chiết ga trái phép.
Tuyên truyền rộng rãi trong nhân dân mức độ nguy hiểm, rủi ro khi tiến hành tái sử dụng bình ga mini.
Người dân nên tự có ý thức bảo vệ bản thân mình, tuyệt đối không sử dụng bình ga mini đã cũ, hoen dỉ.
Để phòng ngừa tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.